chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tối cao sau khi cơ quan điều tra bổ sung theo yêu cầu của tòa. Trước đó, vụ án được đưa ra xét xử vào tháng 7 năm 2020, nhưng sau 3 tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bất ngờ trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Viện kiểm sát xác định ông Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á có vai trò chủ mưu cầm đầu trong hàng loạt vi phạm dẫn đến thiệt hại vô cùng lớn.
Trong giai đoạn 1 của vụ án, ông Bình bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm tuyên phạt tù trung thân về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại hơn 3.600 tỷ đồng cho Ngân hàng Đông Á.
Sẽ báo cáo thu hồi giấy phép đối với Thủy điện Thượng Nhật. Đây là quyết định của đoàn công tác của Bộ Công Thương sau khi kiểm tra công tác vận hành của công trình này.
Việc kiểm tra được thực hiện ngay sau khi thủy điện này liên tiếp thực hiện hành vi tích nước trái quy định, gây bức xúc dư luận trong những ngày vừa qua.
Công ty cổ phần đầu tư thủy điện miền Trung Việt.
Nam, chủ dự án Thủy điện Thượng Nhật đã có hành vi vi phạm hành chính gồm không thực hiện quan trắc và vận hành không đúng quy trình vận hành hồ chứa thủy điện được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Theo quy định pháp luật, tổng mức xử phạt đối với hai hành vi vi phạm này là 130 triệu đồng.
Trưởng đoàn công tác của Bộ Công Thương cho biết, đối với vi phạm quy định về giấy phép hoạt động điện lực, đoàn kiểm tra sẽ báo cáo với Bộ trưởng Bộ Công Thương về việc thu hồi giấy phép hoạt động điện lực đối với nhà máy thủy điện Thượng Nhật.
Đoàn công tác của Bộ Công Thương cũng yêu cầu Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện miền Trung Việt Nam mở hoàn toàn 5 cửa van đập tràn, khắc phục tồn tại thủ tục pháp lý liên quan về tích nước hồ chứa, xử lý mỏm đá phía hạ lưu bờ để nâng cao khả năng thoát lũ, khắc phục một số bất cập khác còn tồn tại.
Trước đó, chủ đầu tư dự án này đã không tuân thủ chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế trong vận hành hồ chứa.
Chiều qua ngày 18 tháng 11, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai và trích xuất camera để điều tra vụ đối tượng dùng hung khí cướp tài sản tại phòng giao dịch của một ngân hàng trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ trưa cùng ngày, người đàn ông đi xe máy đến phòng giao dịch của một ngân hàng trên đường DT 741, phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Đối tượng dựng xe máy trước cửa phòng giao dịch và đi bộ vào bên trong.
Khi vào trong, người này rút ra một vật giống súng đe dọa nhân viên ngân hàng ép đưa tiền.
Nhân viên ngân hàng nói tiền để trong kết sắt, không biết mật khẩu nên không lấy ra được.
Đối tượng tiếp tục yêu cầu nhân viên ngân hàng kéo hộp tủ ra để kiểm tra nhưng bên trong không có tiền.
Sau đó bảo vệ đứng bên ngoài nhìn thấy liền hô hoán nên đối tượng đã nhanh chóng ra ngoài lấy xe máy bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an thị xã Bến Cát đã đến hiện trường lấy lời khai nhân chứng để điều tra vụ việc.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Bình.
Trú tại huyện Nông Cống, Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu cơ quan điều tra vào tháng 4 năm 2020, Nguyễn Văn Bình gặp và quen anh Dương Ngọc Anh.
Chú tại xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, làm nghề lái xe taxi tại thành phố Ninh Bình.
Trong quá trình đi xe, Bình đã rủ Ngọc Anh mở công ty bảo vệ tại Hà Tĩnh.
Ngày 13 tháng 5 năm 2020, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Tĩnh đã cấp giấy đăng ký kinh doanh.
Cho công ty trách nhiệm hiếu hạn an ninh bảo vệ Group Hà Tĩnh do Dương Ngọc Anh là chủ sở hữu và là người đại diện pháp luật.
Để công ty đi vào hoạt động, Bình đã yêu cầu anh Ngọc Anh đóng góp vốn điều lệ với số tiền là 70 triệu đồng.
Và vay thêm của anh Ngọc Anh 20 triệu đồng.
Trong quá trình làm việc cùng nhau, Bình đã nhiều lần huy động vốn cũng như vay thêm tiền của Ngọc Anh.
Ngoài ra Bình còn lừa đảo nhiều người nhận tiền của nạn nhân rồi hứa hẹn bố trí công việc tại công ty, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Tổng cộng Bình đã chiếm đoạt của các nạn nhân là trên 380 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Với những chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng và hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Lê Văn Cử sinh năm 1991.
Trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng sự hiểu biết về công nghệ thông tin.
Lê Văn Cừ đã dùng các thiết bị điện tử kết nối internet làm các video soi trước các kết quả sổ số nhằm mục đích bán.
Mặc dù biết kết quả sổ số do Hội đồng sổ số kiến thiết miền Bắc quay là ngẫu nhiên, không có quy luật.
Nhưng Cừ vẫn đưa ra thông tin cho rằng mình có khả năng nghiên cứu từ kết quả của ngày trước để đưa ra con số chính xác.
Để tăng sự tin tưởng, Cừ đã quảng cáo tỷ lệ.
Trúng các giải với xác suất từ 80% đến 100%.
Tính từ cuối năm 2018 cho đến khi bị bắt ngày 12 tháng 1 năm 2020.
Bằng thủ đoạn trên, Cừ đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 25 bị hại là người trực tiếp mua các số lô số đề.
Với tổng số tiền gần 490 triệu đồng.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Cử với mức án 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
đội kinh sát hình sự công an quận thanh khê tp đà nẵng
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Trần Thế Anh, 35 tuổi.
Trú tại Đức Phổ, Quảng Ngãi để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản tại một số trường đại học.
Trước đó vào cuối tháng 10, nhiều trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã liên tục xảy ra các vụ trộm cắp mà tài sản chủ yếu là laptop.
Nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc.
Và xác định được Trần Thế Anh là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
Đến ngày mười 7 tháng mười một, công an quận Thanh Khê đã bắt giữ được Thế Anh khi đang lẩn trốn tại quê nhà.
Làm việc với cơ quan công an, Thế Anh thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Bằng dáng vẻ trí thức, Thế Anh đã dễ dàng trà trộn vào các trường đại học ở Đà Nẵng.
Và trộm cắp nhiều laptop để trong các phòng làm việc và phòng giảng dạy.
Qua xác minh ban đầu, Trần Thế Anh đã khai nhận đã thực hiện chót lọt 4 vụ.
Laptop tại các trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vâng, thưa quý vị, liên quan đến công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích của vụ sạt lở.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba ở tỉnh Thừa Thiên Huế. Dự kiến thì từ ngày hôm nay.
Các phương tiện máy móc sẽ tiếp tục được huy động đến nắn dòng chảy suối Rào Trăng.
Phục vụ việc tìm kiếm 12 nạn nhân vẫn còn mất tích.
Trước cơn bão số 13, việc nắn suối Rào Trăng đã được thực hiện được 1 phần 3 khối lượng công việc.
Tuy nhiên, đợt mưa bão vừa qua làm bồi lấp.
Trở lại những đoạn đã thi công mở dòng chảy mới ở bên cạnh suối.
Hiện nay thời tiết tại khu vực tìm kiếm không có mưa.
Tuy nhiên nước từ trong núi đổ ra suối Rào Trăng là rất lớn.
Khiến cho mực nước hiện nay tại đây có độ sâu khoảng 1,5 mét.
Theo kế hoạch, ngày 19 đến ngày 20 tháng 11, các phương tiện máy móc sẽ tiếp tục được huy động.
Để múc đất đá tạo dòng chảy mới kết hợp với việc sử dụng rọ đá bao đựng đất và bạt chống thấm.
Để đắp đê nắn dòng chảy.
Khi công việc nắn dòng hoàn thành, công tác tìm kiếm những nạn nhân mất tích ở dưới lòng suối sẽ bắt đầu.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 12 tháng 10, nửa quả núi sạt lở đã vùi lấp.
Lán chạy nhà điều hành thủy điện Rào Trăng Ba, nơi 17 công nhân đang túc trực.
Và lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 5 thi thể, 12 công nhân còn mất tích.
Thưa quý vị và các bạn, tại Quảng Bình, trận lũ lịch sử trước đó thì đã khiến cho hơn 300 trường học.
Với hơn 3.000 phòng chức năng bị ngập trong nước.
Cơ sở vật chất và thiết bị dạy học cùng với sách vở của nhiều trường bị hư hỏng nặng.
Nhưng chưa kịp khắc phục hậu quả thì đã phải gánh chịu thêm thiệt hại từ cơn bão số 13.
Nhiều điểm trường còn bị tốc mái, đổ sập, toàn bộ học sinh phải đi học nhờ.
Điểm trường tiểu học Quảng Minh A, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Sau cơn bão số 13 đã bị tốc mái hoàn toàn.
Nhiều thiết bị giảng dạy và đồ dùng học tập của trường cũng chung số phận.
Chỉ trong vòng một tháng, trường đã dọn dẹp và chạy lụt đến hai lần.
Sau cơn bão số 13, thầy và trò của trường phải dạy và học nhờ ở nhà văn hóa thôn cách đó 500 mét.
Các phòng học bị tốc mái thì mượn nhà văn hóa của thôn để là cho các em được tiếp tục học.
Còn địa phương thì đang huy động mọi nguồn lực để là tập trung là khắc phục một cách nhanh nhất.
Để các cháu là được đến trường một cách là nhanh nhất.
Không chỉ trường tiểu học Quảng Minh A, hàng chục trường học khác trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Cũng đang phải hứng chịu thiệt hại do cơn bão số 13 gây ra.
Trường thì bị sập mái, trường thì bị dạn nứt, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Nhất là các trường trên địa bàn huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh hay các địa phương ở lưu vực sông Danh, sông Son.
Sau cơn bão số 13 vừa qua thì chúng tôi cũng rất là khẩn trương để mà kịp thời huy động nguồn lực.
Hỗ trợ những điểm trường bị bay tốc mái.
Điểm trường bị ảnh hưởng nặng.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng kêu gọi trên mạng xã hội rồi qua các kênh thông tin quen biết.
Để huy động nguồn lực giúp đỡ cho những điểm trường này.
Trận lũ lịch sử trước đó đã khiến nhiều trường trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Khó hoàn thành tiến độ chương trình mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Giờ đây, sau cơn bão số 13, hàng chục ngôi trường đang bị hư hỏng nặng.
Thậm chí bị đổ sập, càng khiến việc hoàn thành chương trình này thêm khó khăn hơn.
Cơn bão số 13 đã đi qua, nhưng những ảnh hưởng của nó đối với bờ biển của thành phố là rất lớn.
Một lượng lớn rác biển và cát bị dồn lên trên vỉa hè, thậm chí là tràn ra cả lòng đường.
Khiến cho giao thông đi lại của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Và trước thực tế này thì cùng với các đơn vị của thành phố, phòng cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Đà Nẵng đã cử hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia dọn dẹp vệ sinh.
Để sớm trả lại bờ biển xinh đẹp cho du khách và người dân thành phố Đà Nẵng.
Công viên Biển Đông, từ rất sớm, gần 100 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát cơ động.
Công an thành phố đã có mặt bắt tay ngay vào việc dọn dẹp vệ sinh.
Dẫu công việc này đã được triển khai ngay từ sau khi cơn bão số 13 suy yếu.
Nhưng ông Thái Bá Bồng cùng các nhân viên của công ty cây xanh Đà Nẵng.
Vẫn không thể dọn dẹp hết số lượng lớn rác biển và cát tràn lên bờ.
Chính sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động.
Đã khiến ông Bồng và các nhân viên khác đỡ vất vả hơn. Mỗi lần bổ vô.
Trước khi cơn bão số 13 đổ bộ vào đất liền và có những ảnh hưởng đáng kể đến thành phố Đà Nẵng.
Thì lực lượng cảnh sát cơ động luôn ứng trực, sẵn sàng giúp đỡ người dân khi cần thiết.
Sau bão, với việc dọn dẹp vệ sinh dọc.
Tuyến biển của thành phố, mỗi chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Ý thức rõ hơn về trách nhiệm của mình để sớm trả lại môi trường cảnh quan sạch đẹp. Lớp cát đóng rất là dày nên là cái công cụ, cái dụng cụ để dọn cái cát này là nó rất là thiếu thốn, nó có hạn chế về cái công cụ. Thành ra nhưng mà anh em chúng tôi vẫn quyết tâm để làm sao cho dọn cho nó sạch, để giữ cái môi trường của bãi biển cho nó sạch đẹp.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng cảnh sát cơ động công an thành phố.
Cũng luôn hướng cho cán bộ chiến sĩ tình nguyện tham gia những việc làm giúp đỡ cho cộng đồng.
Từ đây, hình ảnh những chiến sĩ công an thêm gần gũi và chia sẻ được nhiều hơn với nhân dân.
Thời gian tới thì tiểu đoàn cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục ứng trực quân số 100%.
Nếu khi mà có bão lũ xảy ra.
Và tiểu đoàn cảnh sát cơ động cũng sẽ tiến hành triển khai để tổng dọn vệ sinh.
Cũng như giúp các cơ quan đoàn thể.
Cũng như giúp các cá nhân mà có thiệt hại trong bão lũ.
Giữa tiết trời nắng hành, những màu áo xanh của cảnh sát cơ động vẫn cẩn mẫn.
Với việc dọn dẹp vệ sinh trên bờ biển.
Có thể nhiều người xem đây là công việc chẳng mấy khó nhọc.
Nhưng trên gương mặt của mỗi chiến sĩ, mồ hôi vẫn chảy.
Với việc làm nhỏ này, cảnh sát cơ động công an thành phố mong muốn góp phần chung tay.
Vì thành phố luôn sạch đẹp.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Hoàng Thành Trung sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại trung cư 2.
Phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Đối tượng Tạ Quang Khoa sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Thạch.
Huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Hoàng Đại Dương sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Trường Thịnh.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm mươi tám
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.